Chiều ngày 25 tháng 6 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đồng chí Say Sổm Phong Phong Vi Hẳn.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Sang thăm và dự hội nghị Chủ tịch Mặt trận ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn chia sẻ.
Chủ tịch hội nghị mặt trận ba nước lần này có ý nghĩa rất quan trọng.
Diễn ra đúng vào thời điểm toàn Đảng, toàn quân và toàn dân Lào đang tiếp tục đẩy mạnh.
Quán triệt và triển khai nghị quyết Đại hội 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Mặt trận Lào xây dựng đất nước đang tích cực triển khai nghị quyết Đại hội Mặt trận lần thứ 10.
Đánh giá cao kết quả hội nghị chủ tịch mặt trận ba nước vừa diễn ra.
Đồng chí cho biết thời gian tới, cùng với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
và Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia.
Mặt trận Lào xây dựng đất nước sẽ tập trung triển khai các hoạt động trong khuôn khổ.
Bản ghi nhớ chương trình hợp tác giữa mặt trận ba nước giai đoạn hai nghìn.
Tích cực tuyên truyền, giáo dục cho nhân dân, nhất là thế hệ trẻ về tinh thần hữu nghị vĩ đại.
Và đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào Campuchia.
Đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn báo cáo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về tình hình hợp tác giữa Mặt trận Lào xây dựng đất nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong thời gian qua và kế hoạch hợp tác giữa mặt trận hai nước trong thời gian tới.
Bày tỏ lời cảm ơn sâu sắc với sự quan tâm giúp đỡ đặc biệt và quý giá mà Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và nhân dân Việt Nam anh em luôn dành cho nhân dân Lào nói chung.
Và Mặt trận Lào xây dựng đất nước nói riêng trong suốt quá trình bảo vệ, xây dựng, phát triển đất nước.
Và tin tưởng chắc chắn rằng quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước.
Hai mặt trận và nhân dân hai nước sẽ không ngừng phát triển tốt đẹp, bền vững trong thời gian tới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn và đoàn đại biểu cấp cao.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước thăm Việt Nam và tham dự hội nghị chủ tịch mặt trận ba nước.
Tổng Bí thư khẳng định chuyến thăm là một sự kiện quan trọng trong dịp kỷ niệm 55 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào, kỷ niệm 40 năm ngày ký hiệp ước hợp tác hữu nghị Việt Nam Lào.
Góp phần củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Nhắc lại quan điểm của Chủ tịch Hồ Chí Minh về vai trò của mặt trận và sự nghiệp đoàn kết toàn dân.
Đoàn kết quốc tế, trong đó có đoàn kết Việt Nam Lào Campuchia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh và đánh giá cao kết quả hội nghị Chủ tịch Mặt trận ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Đề nghị trong thời gian tới, mặt trận ba nước phối hợp thực hiện tốt bản ghi nhớ chương trình hợp tác.
Giữa Hội đồng Dân tộc Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giai đoạn hai nghìn mười chín.
Tập trung đẩy mạnh tuyên truyền, giáo dục sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân về lịch sử truyền thống.
Quan hệ hữu nghị, tăng cường các hoạt động giao lưu kết nghĩa giữa mặt trận các địa phương hai nước.